Tại thành phố Hải Phòng, Thành ủy Hà Nội và Thành ủy Hải Phòng đã tổ chức hội nghị hợp tác phát triển.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Trong những năm qua, việc thực hiện các nội dung hợp tác giữa hai thành phố Hà Nội và Hải Phòng.
Đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh quốc phòng, an sinh xã hội phù hợp với thế mạnh của mỗi thành phố.
Đồng thời tiếp tục khẳng định vị thế của Hà Nội và Hải Phòng là các động lực tăng trưởng.
Chủ yếu của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của cả nước.
Tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Hai thành phố cần phát huy hơn nữa vai trò đầu tàu trong vùng kinh tế, phát triển hơn nữa kinh tế xã hội.
Đồng thời, Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị hai địa phương xây dựng đội ngũ cán bộ trẻ kế cận tiếp theo.
Để duy trì phát huy đà thành tựu hai địa phương đạt được trong thời gian qua.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị hai địa phương trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về quy hoạch.
Việc giải ngân vốn xây dựng cơ bản cũng như thu hút nhà đầu tư.
Nhân dịp này, hai thành phố đã ký thỏa thuận hợp tác trên 7 lĩnh vực.